Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm mời lại phiên xử phúc thẩm bị cáo Trầm Bê.
Cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Nam.
Nay là Sacombank, cùng đồng phạm gây thiệt hại cho Ngân hàng Phương Nam hơn 505 tỷ đồng.
Hầu tòa là ba bị cáo Trầm Bê, cựu Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phương Nam.
nay là Sacombank, Phan Huy Khang, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng Phương Nam.
Và Dương Thanh Cường, cựu Tổng Giám đốc Công ty Bình Phát, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thành Phát.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Cùng kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp Hồ Chí Minh.
Đối với bản án sơ thẩm tuyên vào cuối tháng 7, theo hướng tăng nặng hình phạt các bị cáo.
Phiên xử phúc thẩm vào tháng 11 bị hoãn do vắng mặt các bị cáo Trầm Bê, Dương Thanh Cường, Phan Huy Khang.
Cùng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan khác trong vụ án.